Liên quan đến vụ cháy nổ xảy ra trên phố Hoàng Công Chất, quận Bắc Từ Liêm, Hà Nội.
Đại diện Phòng Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và Cứu nạn Cứu hộ Công an tp Hà Nội cho biết.
Bước đầu, lực lượng chức năng nghi ngờ tiếng nổ trong vụ cháy là do pháo lậu.
Và cũng đã ghi nhận có xác pháo tại hiện trường của vụ nổ.
Tuy nhiên, do đêm tối nên công tác khám nghiệm hiện trường gặp khó khăn.
Và kết quả cụ thể sẽ được thông báo sau.
Trong khi đó, Công an quận Bắc Từ Liêm cũng bác bỏ thông tin thất thiệt về con số thương vong.
Khẳng định không có ai tử vong trong vụ cháy, ba người bị thương đã được đưa đi cấp cứu kịp thời.
Như tin đã đưa, tối ngày 27 tháng 12, một vụ cháy dữ dội phát sinh sau tiếng nổ lớn.
Tại cửa hàng sửa chữa xe máy số nhà 176 Hoàng Công Chất.
Nhận được tin báo, 4 xe cứu hỏa đã được điều động và dập tắt đám cháy sau 20 phút.